Theo điều tra, Hồ Văn Nhớ là cán bộ bưu điện huyện A Lưới, phụ trách chi trả lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội cho người dân các xã Hồng Thái, Bắc Sơn và A Đớt, huyện A Lưới.
Thế nhưng để có tiền tiêu xài cá nhân, Hồ Văn Nhớ đã liều lĩnh dùng phiếu lĩnh lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội của người dân.
Điền thông tin người thụ hưởng vào để vay tiền với lãi suất là 20% một năm.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 6 năm 2018.
Nhớ đã sử dụng 225 phiếu để vay tiền của 5 người trên địa bàn.
Chiếm đoạt hơn 11 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ một đường dây chuyên làm giả con dấu của các cơ quan tổ chức trên địa bàn tỉnh.
Trước đó chiều ngày 17 tháng 4, khi đối tượng Vũ Thị Bích Liên ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đang dẫn một khách hàng đến phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh để làm thủ tục sang tên.
Bán một chiếc xe máy thì bị cán bộ của phòng cảnh sát giao thông.
Phát hiện các thủ tục giấy tờ đều đóng các loại dấu giả.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản và bàn giao Vũ Thị Bích Liên cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để tiếp tục điều tra mở rộng.
Được biết, Liên là nhân viên của một cửa hàng chuyên mua bán xe máy cũ.
Mục đích em làm con dấu để làm hợp đồng mua bán sang tên cho khách để khỏi mất thời gian đi đến phòng công chứng và các cơ quan nhà nước.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án từ Facebook có tên.
Huỳnh Trinh, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Huỳnh Thị Trinh và chồng là Võ Văn Tuấn ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ, từ cuối tháng 8 năm 2018, vợ chồng Trinh đã lên mạng YouTube học cách làm giả các con dấu đỏ của cơ quan tổ chức.
Sau khi học thành thạo, vợ chồng Tuấn Trinh đã liên hệ với một công ty ở thành phố Hồ Chí Minh và đặt mua một chiếc máy làm con dấu với giá 5 triệu đồng cùng những dụng cụ liên quan.
Sau khi có máy, hai vợ chồng đã lên mạng xã hội Facebook cá nhân của mình rồi đăng tải những hình ảnh quảng cáo tìm người có nhu cầu làm con dấu. Ban đầu em chưa hiểu biết về pháp luật, lý do bà Liên nói em là làm văn phòng công chứng bà cần dấu, bà có nói là bà không làm gì vi phạm pháp luật, bà có cam kết với em nên là em tin bà, em làm cho bà 10 dấu tròn và 12 dấu vuông. Nhưng mà sau thì bị cơ quan công an điều tra bắt giữ.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã khám xét và thu giữ các máy móc, phương tiện làm con dấu của vợ chồng Trinh.
Đồng thời thu giữ 22 con dấu và khởi tố 3 đối tượng về tội làm con dấu giả, tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Công an tp Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam cho biết thời gian gần đây lại rộ lên tình trạng là lừa đảo qua điện thoại.
Công an tp Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam trong tháng 10 vẫn có hàng chục nạn nhân đã đến các cơ quan chức năng.
Để báo án, nhiều người dân đã bị lừa với số tiền rất lớn lên tới hàng tỷ đồng.
Tội phạm sử dụng điện thoại giả danh cơ quan công an, tư pháp gọi điện để hăm dọa, dẫn dụ nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của các đối tượng.
Hoặc đánh vào lòng tham như là chuyển tiền chi phí để nhận quà tặng, giải thưởng, trúng thưởng bưu phẩm.
Và đây là những thủ đoạn lừa đảo không hề mới, đã được cảnh báo rất nhiều lần.
Thế nhưng vẫn đang khiến nhiều người dân ở thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành sập bẫy.
Cơ quan công an cảnh báo người dân cần cảnh giác trước các cuộc gọi đánh vào lòng tham như là thông báo trúng thưởng.
Bỗng nhiên được nhận tiền thừa kế, được tặng quà, đặc biệt là quyết không tin vào các cuộc gọi dọa dẫm.
Vì cơ quan tư pháp và công an luôn liên hệ bằng văn bản, giấy mời, chứ không bao giờ chỉ liên hệ bằng điện thoại.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và bắt quả tang một vụ bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận phường An Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ hơn 50 mét khối cát.
Lực lượng công an đã phát hiện 4 ghe thuyền đang bơm hút cát trái phép.
Trong đó có một ghe đang được trang bị hệ thống bơm hút cát khủng cùng với hệ thống vòi rồng to đang bơm hút cát dưới dòng sông.
Vào ba ghe và thuyền có chữ lượng từ 30 đến 200 mét khối cát.
Phát hiện lực lượng công an kiểm tra, các đối tượng này đã tăng ga bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận trong ba ghe có khoảng 50 mét khối cát.
Bước đầu các đối tượng khai nhận bơm hút trộn dưới sông Đồng Nai, sau đó vận chuyển vào bờ.
Bán cho các chủ bãi cát ven sông Đồng Nai hoặc là vận chuyển về các tỉnh miền Tây để tiêu thụ. På.
Một nhà kho của công ty sản xuất bao bì tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã bất ngờ phát cháy vào tối ngày 2 tháng 11.
Và rất may ngọn lửa đã được khống chế kịp thời, không.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 18 h ngày 2 tháng 11 tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất bao bì Phúc Tấn Đạt.
Có địa chỉ tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng thời gian trên, khi các công nhân đang chuẩn bị nghỉ ca.
Thì phát hiện lửa bốc lên tại kho chứa giấy của công ty rộng khoảng gần 300 m hai.
Lúc này thì công nhân của công ty hô hoán nhau dập lửa.
Nhưng do nhà kho chứa toàn vật liệu dễ cháy cho nên ngọn lửa đã bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chữa cháy thành phố Thủ Dầu Một đã điều 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ kịp thời đến hiện trường dập lửa.
Ngay trong đêm, ngọn lửa đã được khống chế, không để cháy lan sang các nhà xưởng khác của công ty.
Và cao tốc Nội Bài Lào Cai đã thông tuyến trở lại bắt đầu từ rạng sáng ngày hôm nay, ngày 3 tháng 11.
Trước đó, tuyến đường tạm được Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC mở ra.
Phục vụ các phương tiện lưu thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vào hôm ngày 5 tháng 9.
Ảnh hưởng đến kết cấu bê tông của cầu Ngòi Thủ.
Tuy nhiên, sau một thời gian khai thác thì tuyến đường tạm này đã xuất hiện một số hư hỏng.
Cho nên VEC đã quyết định phân luồng giao thông, dừng phục vụ một số loại phương tiện.
Để sửa chữa đường tạm bắt đầu từ ngày 25 tháng 10.
Thực trạng hàng chục biệt thự triệu đô bỏ hoang tại khu Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Nguyên nhân và tác động đến thị trường bất động sản sẽ là nội dung chính được phản ánh ngày hôm nay.
Nhưng trước hết, Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với những tin vắn đáng chú ý trong ngày.
Khoảng 13 h ngày 3 tháng 11, người dân phát hiện vụ cháy xảy ra tại tầng thượng của khách sạn Anh và Em.
Trên đường Thủ Khoa Huân, phường Bến Thành, quận 1, tp hcm nên hô hoáng.
Bảo vệ cùng nhân viên trong khách sạn đã báo động, đồng thời hướng dẫn khách thuê phòng.
Chủ yếu là người nước ngoài thoát hiểm xuống khu vực an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm sau đó huy động nhiều xe chữa cháy, xe thang.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 1 Đoàn Ngọc Hải cũng đã đến chỉ đạo công tác chữa cháy.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, ngay tại khu Thảo Điền, phường Thảo Điền, quận 2, tp Hcm.
Được ví là nơi sinh sống của nhiều đại gia thành phố, đang tồn tại tình trạng là có hàng chục căn biệt thự.
Bị bỏ hoang trong một thời gian dài. Tình trạng này xuất phát từ đâu?
Sau đây sẽ là ghi nhận của Nhịp sống 24 trên 7.
Được sự đồng ý của chủ đầu tư khoảng 6 năm nay, đây là căn nhà che nắng che mưa.
Của bà Huỳnh Thị Kim Liên, người dân từ Đồng Nai lên thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Kể từ những ngày đầu về khu biệt thự bỏ hoang này sống.
Bà Liên đã không ít lần lo ngại, nhưng đây dường như là sự lựa chọn tốt nhất trong tình cảnh hiện tại.
Nếu mà chưa ở nó dơ lắm, cây cỏ um tùm rồi chó rồi người ta vô nhà.
Rồi từ lúc cô vô đây cô ở thì cô dọn dẹp sạch sẽ, có mình ở thì không có ai tới nữa.
Nếu mà so với nhà trọ thì ở đây thoải mái hơn, chỉ ở đây đóng tiền điện nước thôi.
Người ta cho mình ở vậy là tốt, khi nào mà họ cần thì mình trả lại.
Nào người ta lấy lại để người ta xây dựng thì các chú lại đi thôi.
Lại đi thuê chỗ khác.
Chú ở trước đây là cả thành một cái rừng rậm, chú về đây được phát quang, làm quang cái môi trường.
Rồi làm quang sạch sẽ cho muỗi nó khỏi vào.
Theo tìm hiểu, những căn biệt thự này được hình thành từ năm 2000.
Sau khi rao bán, một dãy 10 căn đã được người dân xây dựng và vào ở.
Dãy còn lại chủ đầu tư xây dựng vào năm 2011 đã hoàn thành phần thô nhưng bị bỏ hoang nhiều năm nay.
Nhiều chuyên gia bất động sản cho rằng có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Trong đó phải kể đến sự không đồng bộ trong cơ sở hạ tầng và nhiều nhà đầu tư cá nhân mua với mục đích lướt sóng.
Nên giá trị của bất động sản ở thời điểm đến tay người mua thật là rất cao.
Bên cạnh đó, việc các biệt thự bỏ hoang đã một phần giải quyết chỗ ở cho người lao động.
Nhưng tình trạng này gây ra không ít lãng phí.
Chắc chắn là nó lãng phí. Đó là cái đầu tiên mà rất là dễ dàng chúng ta nhận thấy.
Bởi vì là cái nguồn lực, cái số tiền rất lớn chúng ta bỏ vào trong một cái bất động sản.
Mà nó lại sao? Nó không cung cấp, nó không đưa được đến cho cái người dùng cuối.
Cái người dùng cuối người ta rất là khó tiếp cận.
Bởi vì sao? Họ mua bán qua rất là nhiều những cái nhà đầu tư cá nhân.
Có nghĩa là người này bán cho người kia, họ sang tay.
Thì rõ ràng là cái câu chuyện như vậy nó không tạo ra một cái giá trị thực sự cho cái bất động sản đó.
Cụ thể đây là không có người về ở bởi vì sao? Giá quá cao.
Đúng không? Mua bán qua rất là nhiều lần thì giá nó đã quá cao rồi.
Cho nên cái người dùng cuối người ta không có thể đủ một cái số tiền.
Mà thí dụ chẳng hạn mười mấy, 20 tỷ để về mua cái biệt thự.
Ở trong một cái khu vực tương đối mới, tương đối hoang vắng như vậy.
Các chuyên gia bất động sản còn cho rằng đây là bài học đắt giá mà các chủ đầu tư.
Lẫn những nhà đầu tư cá nhân cần phải cẩn trọng.
Bởi không chỉ gây lãng phí, việc các dự án bị bỏ hoang cũng làm phá vỡ quy hoạch.
Và ảnh hưởng xấu đến thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh. Sáng nay ngày 3 tháng 11, hơn 500 cán bộ, giáo viên, học viên của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 đã có mặt để tham gia hoạt động hiến máu tình nguyện nằm trong chương trình.